Vào rạng sáng ngày hôm nay, trên địa bàn huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã xảy ra vụ hỏa hoạn khiến cho hai trẻ em bị ngạt khói dẫn đến tử vong.
Cụ thể khoảng 1 giờ cùng ngày, ngọn lửa bốc lên tại căn nhà cũng là cửa hàng kinh doanh của vợ chồng ông Phạm Thanh Hùng, 42 tuổi, ở trung tâm xã Trường Long, huyện Phong Điền.
Ngọn lửa sau đó bùng lên dữ dội kèm theo tiếng nổ. Ông Hùng cùng vợ thức dậy và tìm cách cứu hai con nhỏ.
Là một bé trai 11 tuổi và bé gái 8 tuổi đang ngủ trong phòng nhưng không thành công do cửa khóa trái và ngọn lửa quá lớn, cho nên hai vợ chồng ông Hùng phải chạy ra ngoài kêu cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã huy động 6 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Ngọn lửa sau đó được khống chế, lực lượng chức năng đưa được hai nạn nhân ra ngoài nhưng các cháu đã tử vong.
Vụ cháy cũng thiêu rụi cửa hàng kinh doanh của vợ chồng ông Phạm Thanh Hùng, ước tính thiệt hại hàng tỷ đồng. Cơ quan chức năng đang làm rõ nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.